Hòa chung không khí mừng Quốc khánh mùng 2 tháng 9, tại thủ đô Hà Nội đã diễn ra nhiều hoạt động hấp dẫn.
Một trong những hoạt động đó là triển lãm ảnh ghi lại vẻ đẹp đất nước con người Việt Nam.
Triển lãm ảnh với chủ đề Những nẻo đường đất nước, chào mừng kỷ niệm 71 năm Quốc khánh Việt Nam.
Mùng 2 tháng 9 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2000.
Triển lãm quy tụ hơn 119 tác phẩm của 16 tác giả, ghi lại những phong cảnh thiên nhiên đất nước.
Con người và cuộc sống đời thường bình dị của người Việt Nam.
Đây là dịp người xem trong nước và quốc tế được thưởng lãm những hình ảnh đẹp của đất nước.
Hòa mình vào đời sống sinh hoạt giàu bản sắc của con người Việt Nam.
Được chứng kiến tận mắt sự phát triển về kinh tế xã hội của đất nước Việt Nam trong thời kỳ đổi mới.
Triển lãm trưng bày tại bờ hồ Hoàn Kiếm, phố đi bộ Đinh Tiên Hoàng.
Khu vực tháp Hòa Phong trong những ngày nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.